Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đã tạm giữ lái xe Nguyễn Trường Giang, trú tại Hòa Bình, cùng một phụ xe để điều tra làm rõ về hành vi đổ trộm rác thải công nghiệp chưa qua xử lý ra môi trường. Vào khoảng 11 giờ đêm qua, lực lượng cảnh sát kinh tế Công an thành phố Biên Hòa phối hợp với Công an xã Hóa An bắt quả tang lái xe Nguyễn Trường Giang điều khiển xe tải biển kiểm soát 54U 2.
Chở theo hàng chục tấn rác thải công nghiệp đổ trộm ra bãi đất trống tại xã Hóa An.
Số rác thải này phân thành từng bao tải gồm nhiều loại như vải vụn lau dầu mỡ, ni lông, keo dán, cao su.
Bước đầu lái xe Giang khai nhận đã thu gom rác thải tại thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Sau đó lợi dụng đêm tối trở về bãi đất trống ở xã Hóa An để đổ trộm.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đã tạm giữ xe tải cùng với số lượng rác nói trên để tiếp tục điều tra làm rõ.